Ngày 15 tháng 8, đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có buổi làm việc và kiểm tra thực địa công tác phòng chống thiên tai tại tỉnh Lâm Đồng. Cùng tham dự có đại diện một số bộ ngành trung ương và địa phương.
Sau khi đi kiểm tra thực tế tại thôn Đạ Nghịt, huyện Lạc Dương, nơi bị thiệt hại nặng nề do cơn lũ vừa qua, đoàn công tác Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai chia sẻ những hậu quả thiên tai lũ lụt xảy ra ở Lâm Đồng trong thời gian vừa qua.
Đồng thời đề nghị địa phương tăng cường công tác dự báo, chuyển đổi cơ cấu cây trồng, vật nuôi phù hợp với từng địa hình nhằm hạn chế thấp nhất rủi ro khi thiên tai.
Tại buổi làm việc, tỉnh Lâm Đồng đã kiến nghị đề xuất đến một số văn bản quy phạm pháp luật về phòng chống thiên tai, đồng thời hỗ trợ kinh phí để sửa chữa, nâng cấp một số công trình cấp thiết để sớm khắc phục hậu quả thiên tai gây ra.